Đến hết ngày 25 tháng 8, tỉnh Hải Dương đã thành lập được 8.047 tổ COVID cộng đồng với trên 20.000 người tham gia.
Các địa phương thành lập được nhiều tổ COVID-19 cộng đồng bao gồm thành phố Chí Linh 988 tổ, thành phố Hải Dương 916 tổ, huyện Ninh Giang 772 tổ.
Mỗi tổ Covid cộng đồng có từ 2 đến 4 thành viên có nhiệm vụ đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người nhằm tuyên truyền vận động nhắc nhở nhân dân các biện pháp phòng chống dịch.
Hỗ trợ phát hiện những người không tự giác khai báo, không chấp hành quy định cách ly, các trường hợp nghi nhiễm tại các hộ gia đình để cách ly, lấy mẫu bệnh phẩm, xét nghiệm kịp thời.
Đồng thời phát hiện những người đi từ vùng dịch về để báo cáo chính quyền địa phương trợ giúp việc truy vết F1, F2.